Hơn 200 hành khách đầu tiên trở về từ Đà Nẵng đã được đưa tới khu cách ly tập trung tại trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô, thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Các hành khách, phi hành đoàn phải thực hiện các biện pháp giám sát cách ly y tế 14 ngày theo quy định.
Những trường hợp trở về từ Đà Nẵng sẽ được xét nghiệm SARS-CoV-2 tối thiểu hai lần ngay tại khu cách ly.
Khi có kết quả xét nghiệm âm tính thì đến ngày thứ 14, các trường hợp đó sẽ được kết thúc cách ly.
Hiện tại, Sở Y tế Hà Nội, Bộ Tư lệnh Thủ đô đã chuẩn bị đầy đủ cơ sở hạ tầng vật chất để phục vụ tốt nhất những người thực hiện cách ly tập trung.
Chiều tối nay, chuyến bay thứ hai của Vietnam Airlines chở hơn 200 hành khách từ Đà Nẵng về Hà Nội cũng sẽ hạ cánh tại Nội Bài.